Xin kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin kinh tế và tiêu dùng với các thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, sau một tuần xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 36 bị cáo trong vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Trong đó bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường bị tuyên phạt 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo nguyên là cấp dưới của bị cáo Trần Hùng gồm Lê Việt Phương, cựu phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường Hà Nội, bị phạt 30 tháng tù.
Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương đều là cựu kiểm sát viên đội quản lý thị trường số 17, bị phạt lần lượt mức án là 20 tháng tù và 18 tháng tù, nhưng đều cho hưởng án treo về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, trú tại phường.
Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, bị phạt 27 tháng tù về tội môi rời hối lộ.
Nhóm 31 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội sản xuất buôn bán hàng giả. Trong đó, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty Phú Hưng Phát bị phạt 10 năm tù.
30 bị cáo còn lại bị phạt từ 24 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Bản án sơ thẩm xác định từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận đã cùng đồng phạm.
Tổ chức sản xuất hơn 9,4 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại, thu lời bất chính là hơn 30 tỷ đồng.
Bị cáo Cao Thị Minh Thuận là người chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả tại công ty Phú Hưng Phát.
Các bị cáo khác đóng vai trò là đồng phạm tham gia giúp sức trong việc quản lý kho hàng hóa, liên hệ các xưởng in, theo dõi công nợ, kết nối các đơn hàng.
Công an huyện Núi Thành tỉnh Quảng Nam cho biết đơn vị vừa khởi tố và bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Châu Hồng Liêm trú tại tp Hcm, Vũ Mạnh Cường trú tại tỉnh Lâm Đồng và Lâm Nguyễn Ngọc Nga trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lâm Nguyễn Ngọc Nga biết được thông tin một người dân trú tại huyện Núi Thành muốn vay 15 triệu đồng của một công ty tài chính nhưng không vay được nên đã chuyển thông tin này cho Vũ Mạnh Cường.
Sau đó Cường chuyển thông tin cho Châu Hồng Liêm và cả ba cùng thống nhất thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Nga nhắn tin qua Zalo với bị hại, đưa ra thông tin gian dối là nhân viên công ty tài chính, tư vấn có một người tên Nam là nhân viên công ty sẽ đến gặp nạn nhân để hỗ trợ vay.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2023, Liêm từ thành phố Hồ Chí Minh hẹn gặp nạn nhân tại một quán cà phê ở huyện Núi Thành.
Tiếp đó, người này dùng điện thoại chụp ảnh căn cước công dân của nạn nhân để hỗ trợ làm hồ sơ vay trực tuyến với công ty tài chính Home Credit Việt Nam với số tiền 100 triệu đồng.
Khi được công ty tài chính Home Credit Việt Nam cho vay 100 triệu đồng.
Thì Liêm thực hiện thao tác chiếm quyền sử dụng tài khoản ngân hàng, sau đó chuyển 85 triệu đồng đến tài khoản của Liêm và Cường.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an huyện Bố Trạch.
Một số đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Bình và Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Vừa triệt phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức lừa bán vé máy bay qua mạng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng nổi lên các tài khoản cá nhân, hội nhóm đăng tải các bài viết bán vé máy bay giá rẻ.
Bất bình thường cho người Việt Nam định cư tại nước ngoài như Canada, Đức.
Khi khách hàng có nhu cầu mua vé, các đối tượng yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng thì mới xuất vé.
Sau khi mà bị hại là chuyển tiền vào là.
Các cái tài khoản của các đối tượng thì đối tượng là chặn Facebook và là chiếm đoạt số tiền trên.
Với cái phương thức thủ đoạn đó thì là phòng PA05 công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các lực lượng chức năng nghiệp vụ.
Phòng nghiệp vụ và là công an Bố Trạch là đã xác lập chuyên án và là đấu tranh khám phá chuyên án.
Đã truy bắt được đối tượng Trần Văn Tình, sinh năm 1985, trú tại là Nam Trực, Nam Định, đã là thực hiện hành vi phạm tội trên.
Bước đầu xác định lợi dụng người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu về nước.
Trần Văn Tình thu mua các tài khoản ngân hàng không chính chủ trên không gian mạng.
Sau đó đăng tải các bài viết bán vé máy bay lên tài khoản Facebook cá nhân.
Hoặc sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải các bài viết bán vé máy bay lên các trang hội nhóm.
Liên quan đến săn vé máy bay giá rẻ cho người Việt Nam định cư tại nước ngoài.
Với mục đích lừa bán vé giá rẻ qua các tài khoản ngân hàng không chính chủ để chiếm đoạt tài sản.
Tôi lập trang Facebook cá nhân Đặng Văn Mến và mua tài khoản ngân hàng Đặng Văn Mến.
Để dùng đăng tin trên Facebook bán vé máy bay giá rẻ từ các nước châu Âu về Việt Nam.
Khi khách hàng chốt vé và chuyển tiền cho tôi không xuất vé và chặn Facebook của họ.
Và chiếm đoạt số tiền họ chuyển cho tôi.
Xác định ban đầu, Trần Văn Tình đã dùng thủ đoạn mới để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 8 bị hại tại nhiều địa phương trên toàn quốc với tổng số tiền hơn 203 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Tình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tạm giữ 24,7 triệu đồng, một sổ tiết kiệm 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động, hai thẻ ATM, 52 sim và một số tài liệu có liên quan.
Trong cái vụ án này thì đối tượng là khai nhận là đã là thực hiện lừa đảo là rất nhiều vụ. Vậy là.
Cơ quan điều tra công an Bố Trạch là kêu gọi các bị hại hãy là đến liên hệ.
Bị hại nào mà đã bị lừa thì liên hệ đến cơ quan điều tra công an phụ trách.
Để là tố giác và là để xử lý.
Đối tượng theo quy định pháp luật.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục mở rộng đấu tranh xử lý.
Xin được chuyển sang các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch khắc phục tình trạng thiếu thuốc.
Trang thiết bị vật tư y tế tại một số cơ sở khám bệnh chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đề ra 6 nhóm nhiệm vụ giải pháp, trong đó tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Các văn bản chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về công tác bảo đảm đủ thuốc, trang thiết bị vật tư y tế và các văn bản pháp luật hiện hành.
Tập trung thực hiện quyết liệt các giải pháp khắc phục những tồn tại và hạn chế được chỉ ra.
Giám đốc, thủ trưởng các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố chịu trách nhiệm toàn diện trước Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu để xảy ra tình trạng thiếu trang thiết bị vật tư y tế, hóa chất phục vụ cho công tác khám bệnh chữa bệnh và phòng chống bệnh dịch.
Tiếp tục chủ động thực hiện việc mua sắm, đấu thầu trang thiết bị vật tư y tế, thuốc, đáp ứng công tác khám bệnh chữa bệnh cho nhân dân trên địa bàn. Thời gian qua tại khu du lịch biển Hải Tiến, tình trạng xe điện 4 bánh hoạt động lộn xộn đang tồn tại nhiều bất cập, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại khu vực. Công an.
tập trung thực hiện quyết liệt các giải pháp khắc phục những tồn tại và hạn chế được chỉ ra
tập trung thực hiện quyết liệt các giải pháp khắc phục những tồn tại và hạn chế được chỉ ra
Chưa có bảng niêm yết giá vé cụ thể, chủ yếu là do thỏa thuận.
Công tác hướng dẫn kiểm tra việc thực hiện nghĩa vụ nộp thuế của các doanh nghiệp xe điện chưa được quan tâm và chưa có nội quy hoạt động.
Thưa quý vị, chỉ còn một vài ngày nữa là đến concert Blackpink diễn ra tại thành phố Hà Nội.
Công tác chuẩn bị cho đêm diễn của nhóm Blackpink tại Hà Nội đang dần được hoàn thiện.
Và người hâm mộ thì đang nóng lòng và hào hức đón chờ để được tận mắt nhìn thấy bốn thành viên của nhóm nhạc Hàn Quốc.
Và giá bán các sản phẩm cổ vũ.
Lưu niệm ở sân cũng được tiết lộ.
Theo thông tin từ đơn vị phát hành vé concert Blackpink tại Hà Nội.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 7 sẽ là thời gian để các khán giả đến đổi vòng cho cả hai đêm diễn vào ngày 29 và 30 tháng 7.
Theo ghi nhận, sáng nay từ thời điểm chưa đến 9 giờ sáng.
Đã có rất đông người hâm mộ có mặt ở sân vận động Mỹ Đình để sẵn sàng đổi vé lấy vòng tay concert Blackpink.
Em rất là wow, rất là bất ngờ ấy ạ.
Kiểu như là muốn share đến tất cả các trang mạng xã hội luôn.
bảo là ôi ôi blackpink đến việt nam
Blackpink đến Việt Nam rồi, Blackpink đến Việt Nam rồi.
Nhưng mà xong cuối cùng là thì đến lúc mà ngày bắt đầu bán vé.
Thì em có lên mua vé ở trên app thì là thật sự là trên đấy nó rất là khó mua ấy ạ.
Thế là em không thể mua được.
Thế rồi là thôi em chấp nhận qua 2 ngày em không mua được vé.
Thì tụi em phải chờ đến cái ngày mà gần gần đến ngày này.
Bắt đầu em mới mua lại của một người, người khác bán lại thì em mới mua. Đấy.
Và hôm nay là bạn ấy dắt em đến đây là để đi đổi vòng.
Theo ban tổ chức, mỗi hạng vé có màu vòng tay riêng.
Trước đó, ban tổ chức đã niêm yết giá vé từ 1,8 triệu đồng đến 9,8 triệu đồng.
Rất nhiều fan hâm mộ đã không ngại bỏ ra số tiền lớn để được gặp các thần tượng.
Cuối cùng thì cũng có một cái nhóm nhạc rất là lớn và mang nguyên cả một cái tour của họ về.
Chứ không phải là cùng với cả các nhóm nhạc khác như trước mình vẫn được hay xem ạ.
Và em rất là mong chờ lần này tại vì em rất là thích âm nhạc của họ.
Kiểu rất là mang đến nhiều năng lượng tích cực và khiến cho mình được giải tỏa căng thẳng.
Sau những cái giờ làm việc hay là học hành vất vả.
Theo cá nhân em nhận thấy thì cái chất lượng của cuộc sống của người Việt Nam thì nó cũng đi lên khá là nhiều.
Và để dành ra một số tiền như thế để mua một cái vé.
Thì em nghĩ là bản thân của mỗi người có một sở thích khác nhau và có một cái quan điểm khác nhau.
Cho nên là để mà dành ra một số tiền như thế mua một chiếc vé.
Thì mọi người cũng chắc chắn là mọi người cũng đã suy nghĩ rồi.
Và đấy là quan điểm của mỗi người.
Nhằm giảm thiểu tình trạng lừa đảo khi người hâm mộ mua vé từ các phe vé.
Việc đổi vé lấy vòng là điều kiện để vào trong sân vận động dự đêm nhạc.
Khán giả phải xuất trình được vé điện tử của mình bất cứ lúc nào được yêu cầu.
Hiện, các dịch vụ kinh doanh các sản phẩm lưu niệm của thần tượng.
Tại khu vực cổng sân vận động Mỹ Đình đang dần được hoàn thiện.
Còn trên các trang mạng thì không khí giao dịch mua bán đã rầm rộ từ khoảng một tuần nay.
Vâng thưa quý vị, cùng với cây vải.
Cây bưởi được người dân xã Thanh Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương lựa chọn là cây trồng mũi nhọn.
Đây cũng là sản phẩm nông nghiệp duy nhất của địa phương này đã được chứng nhận đạt ô cốp 3 sao.
Chính quyền địa phương và người dân Thanh Hồng tiếp tục phát triển cây bưởi.
Theo hướng bền vững nhằm nâng cao giá trị kinh tế.
Xã Thanh Hồng hiện có diện tích trồng bưởi 130 hectare, chủ yếu là bưởi giống đào.
Năm nay do ảnh hưởng của thời tiết nên nhiều hộ gia đình năng suất bưởi có thể bị giảm.
Nhưng do nắm được đặc tính của cây và áp dụng kỹ thuật tốt nên hơn hai mẫu bưởi đào.
Bưởi da xanh, bưởi diễn của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Xanh ở thôn Lập Lễ không bị ảnh hưởng nhiều.
Năm 2022 vừa qua, cây bưởi đem lại nguồn thu cho gia đình ông Xanh hơn 170 triệu đồng.
Cũng như những hộ khác, ông Xanh mong muốn bưởi Thanh Hồng sẽ được xuất khẩu để có giá trị kinh tế cao hơn. Trường nó cũng đã ổn định rồi, nhưng mà nó cũng để mà lâu dài thì sau này mình muốn là cái thị trường nó mở rộng ra ngoài nữa để cho người dân.
mình khu nhập và bán cái hàng như này nó đến được nhiều nhiều lơi chưa biết đến
Nói chung là để cho quả bưởi của mình nó có giá trị lên.
Mọi cái quy trình mà của VietGAP đề ra để làm cho những người thị trường người ta có cái nhu cầu cần thiết đến như thế là chúng tôi làm được.
Cùng ở thôn Lập Lễ, vườn bưởi của gia đình bà Phạm Thị Huế hiện cũng đang bước vào thời điểm chăm sóc cuối vụ, chuẩn bị cho thu hoạch.
Từ 5 năm nay, hơn một mẫu bưởi của gia đình bà Huế được áp dụng quy trình chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nên việc tiêu thụ luôn thuận lợi.
Được thương lái đến tận vườn thu mua.
Không những vậy, bưởi đào Thanh Hồng thường cho thu hoạch sớm hơn nên ít phải cạnh tranh.
Nói chung là thuận lợi cái là riêng cái bưởi nó không như vải.
Bưởi thì thu hoạch dài ngày, ví dụ như thu từ tháng 10, à tháng 7 đến tháng 10.
Thế như nhà mình thì đường nó tiện đường thì ô tô vào tận sân lấy được và thương lái người ta tự lấy.
Những quả mà to mà đạt tiêu chuẩn thì mình bán trước, còn những quả ấy thì mình để lại mình bán sau.
Để nâng giá trị cho quả bưởi đào, từ năm hai nghìn.
Xã Thanh Hồng đã khuyến cáo người dân áp dụng quy trình VietGAP, GlobalGAP vào sản xuất.
Đến nay địa phương này có 40 hectare bưởi được chứng nhận sản xuất theo quy trình VietGAP.
Hectare bưởi sản xuất theo quy trình Global Gap đủ điều kiện xuất khẩu.
Và 15 hectare đã được cấp mã số vùng trồng để xuất khẩu sang thị trường Mỹ, Nhật Bản.
Để nâng cao cái chất lượng mà thương hiệu cho sản phẩm.
Ngoài cái kinh nghiệm coi như là của người nông dân.
Chúng tôi trực tiếp.
Gặp gỡ cho người nông dân tiếp xúc trực tiếp với các nhà khoa học để xuống trực tiếp nhà vườn.
Để tìm phương pháp mà chăm bón làm sao cho cây bưởi được hiệu quả.
Năng suất và chất lượng để đáp ứng cái nhu cầu xuất khẩu.
Hiện nay, cùng với duy trì và nâng cao chất lượng sản phẩm OCOP đạt chất lượng 3 sao.
Xã Thanh Hồng tiếp tục khuyến cáo người dân tuân thủ quy trình kỹ thuật chăm sóc.
Để có thêm diện tích bưởi đào được cấp chứng nhận mã số vùng trồng.
Tạo sản lượng hàng hóa lớn xuất khẩu sang các nước.
Nâng cao hiệu quả loại cây trồng thế mạnh của địa phương.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để tiếp tục theo dõi các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Về việc đảm bảo kết nối giao thông thuận lợi thông suốt giữa hai khu đô thị An Phú An.

Triển và Kinh doanh nhà thực hiện đầu tư hoàn thiện tuyến đường Nguyễn Hoàng trước khi đề xuất thực hiện việc bàn giao, tiếp nhận và phân cấp quản lý công trình theo.
Quy định, công ty cổ phần địa ốc Thủ Thiêm cần đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Và đầu tư hoàn chỉnh hệ thống kết cấu hạ tầng đường Vũ Tông Phan.
Đoạn kết nối với đường Nguyễn Hoàng, đảm bảo thông đường, kết nối giao thông thuận lợi, an toàn.
Tiến độ hoàn thành trước ngày 25 tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng vừa có quyết định ban hành quy định.
Về quản lý và sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn.
Trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Theo đó, sử dụng tạm thời một phần lòng đường, hè phố, các tổ chức cá nhân phải đảm bảo.
Không gây mất trật tự, an toàn giao thông, không chắn ngang nơi đường giao nhau.
Trước cổng và trong phạm vi 5 m hai bên cổng trụ sở cơ quan, tổ chức.
Trong đó, chiều rộng hè phố dành cho người đi bộ không tính phần bó vỉa tối thiểu từ 1,5 m.
Sử dụng tạm thời một phần lòng đường ngoài mục đích giao thông.
Không áp dụng trên tuyến quốc lộ đi qua đô thị, đảm bảo phần lòng đường còn lại đủ bố trí.
Tối thiểu hai làn xe ô tô cho một chiều lưu thông.
Việc sử dụng tạm thời hè phố làm điểm tổ chức kinh doanh dịch vụ, mua bán hàng hóa.
Phải thuộc danh mục do Ủy ban Nhân dân quận huyện và thành phố Thủ Đức ban hành.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, thành phố và các địa phương liên quan trong vùng Đông Nam Bộ.
Đang nghiên cứu rà soát đề xuất bổ sung điều chỉnh quy hoạch đường ven sông Sài Gòn.
Đến ranh giới tỉnh Tây Ninh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung rà soát, cập nhật và hoàn thiện đồ án điều chỉnh quy hoạch chung.
Xây dựng thành phố đến năm 2040 và tầm nhìn đến năm 2050.
Sở Quy hoạch Kiến trúc đang triển khai đề án phát triển kinh tế ven sông Sài Gòn.
Theo định hướng khai thác hiệu quả giá trị sinh thái sông nước tự nhiên.
Tạo hành lang cảnh quan đô thị dọc hai bên bờ sông.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Sở Quy hoạch Kiến trúc hỗ trợ cung cấp thông tin.
Tài liệu liên quan để hoàn thiện phương án tuyến đường ven sông Sài Gòn.
Đảm bảo hài hòa đồng bộ và phù hợp với quan điểm định hướng quy hoạch khai thác.
Hiệu quả giá trị sinh thái sông nước tự nhiên.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Cầu Rạch Đĩa và Phước Long nối quận 7 và huyện Nhà Bè vừa được khởi công và khởi động lại.
Đây là các dự án được kỳ vọng sẽ giảm ùn tắc ở cửa ngõ phía nam thành phố.
Dự án xây dựng mới cầu Rạch Đĩa có chiều dài khoảng 233 m, bề rộng từ 14 đến 27 m.
Dự án được thực hiện bằng nguồn ngân sách thành phố với tổng mức đầu tư hơn 512 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng và di dời hạ tầng kỹ thuật là hơn 290 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2025.
Ngoài ra, dự án xây dựng cầu Phước Long mới nối giữa quận 7 và huyện Nhà Bè.
Cũng vừa được tái khởi động sau thời gian bị tạm dừng vì vướng mặt bằng.
Đây là những cây cầu nhỏ thường xuyên xảy ra ủng tắc giao thông.
Do đó, việc thành phố khởi động lại các dự án bị đình trệ này được kỳ vọng sẽ giảm ùn tắc.
Cho ngõ phía nam của thành phố.
Hoạt động chính của các cảng sông tại tỉnh Bình Dương là cho thuê kho bãi để hàng hóa xuất nhập.
Tại các tuyến đường thủy nội địa nên tiềm mẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Việc triển khai diễn tập phòng cháy chữa cháy tại các cảng sông giúp tăng cường các phương án phòng cháy chữa cháy.
Phòng ngừa ngăn chặn các tình huống có thể xảy ra.
Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ năm 2023 với tình huống giả định là xà lan vận chuyển container hàng hóa.
Trong lúc cập cảng bốc dỡ hàng hóa thì phát sinh cháy.
Xe tải chở container vào cảng An Sơn để chuẩn bị vận chuyển hàng bỗng dưng bốc cháy.
Cách đó không xa, trên xà lan có khoảng 20 thuyền viên đang làm việc.
Container thứ ba và thứ tư vừa xếp lên xe rơ móc cũng xuất hiện khói, ngọn lửa và bùng cháy.
Ngay lập tức, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở Cảng An Sơn đã tri hô gõ kẽn báo cháy.
Và huy động các thành viên trong đội sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để chữa cháy.
Đồng thời, thông báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp.
Chiến sĩ thuộc các lực lượng khác nhau của tỉnh Bình Dương đã dập tắt vụ cháy.
Trong thời gian chưa đầy 40 phút kể từ khi phát hiện.
Đây là tình huống giả định mà Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương đặt ra.
Trong buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm.
2023. Sau cái buổi diễn tập và được diễn tập thực tế như hiện nay.
Thì phòng chợ cảng An Sơn có được một cái cơ hội để thực tập diễn ra mọi việc.
Khi mà tình huống thực tế nó xảy ra thì có một cái phòng.
Phòng ngừa về cái phòng cháy chữa cháy.
Cũng như cứu hộ cứu nạn tại cái cảng An Sơn này.
Tại vì hiện nay cảng là hoạt động trên cái phương án là vừa trên cạn vừa dưới đường thủy.
Thì khi xảy ra sự cố cháy nổ sẽ rất là phức tạp và cái lượng hàng hóa của cảng rất là nhiều.
Trong thời gian qua là các cái vụ cháy là đã xảy ra ở trên địa bàn toàn quốc.
Đã làm thiệt hại tài sản cũng như tính mạng nhân dân rất là nhiều.
Thì nhận thức được vấn đề này thì lực lượng.
Công an tỉnh Bình Dương, nhất là cái cơ quan phòng cháy chữa cháy, chúng tôi đã tập trung tăng cường chỉ đạo.
Xuyên suốt trên tất cả các lực lượng cũng như là tham mưu cho ban chỉ đạo.
Để thực hiện công tác chỉ đạo theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Công an.
Theo Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương.
Theo kế hoạch, phấn đấu trong năm 2023, trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Mỗi gia đình có ít nhất một người được tập huấn kỹ năng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Người làm nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở.
Thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy phải được tập huấn, huấn luyện về nghiệp vụ.
Vận động mỗi gia đình trang bị một bình chữa cháy.
Các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy phải bảo đảm đầy đủ.
Các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và chuẩn bị các phương tiện.
Điều kiện cần thiết để sẵn sàng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại chỗ ngay từ cơ sở.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Vai trò chủ công của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Qua đó đã kịp thời phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng dán tờ rơi liên quan cho vay lãi nặng.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm theo quy định.
Thì các đối tượng còn phải tự đi bóc gỡ các tờ rơi quảng cáo đã dán.
Để các đối tượng nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngay sau khi ra quân bóc gỡ, xóa bỏ tờ rơi cáo sai quy định.
Từ thông tin, số điện thoại trên tờ rơi, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ Phan Văn Tài, Phan Văn Trọng, Phùng Văn Minh, Mạc Bửu Đức, Nguyễn Quang Tĩnh.
Để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, các đối tượng khai từ thành phố Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để hoạt động tín dụng đen từ nhiều năm nay, thuê người đi in tờ rơi có thông tin cho vay.
Như số điện thoại kèm thủ tục vay dễ dàng rồi dán lên cột điện tường nhà dân.
Nhóm này cho vay với lãi suất cắt cổ từ
Đến 695% một năm, khiến nhiều nạn nhân vỡ nợ.
Tiến hành khám xét nơi ở của nhóm này, công an thu giữ hơn 170 kg tờ rơi.
Ký card visit quảng cáo trái quy định, in thông tin cho vay.
Đối với việc đấu tranh cái này thì lực lượng công an sẽ tiến hành là bắt giữ, kiểm tra, rà soát.
Đối với các số điện thoại được in quảng cáo cho việc cho vay nặng lãi này.
Mà tập trung xử lý dứt điểm đối với tất cả các đối tượng.
Từ đối tượng cắt dán.
Đối tượng thuê mướn, đối tượng cho vay để lan tỏa và cũng thực hiện cái việc răn đe.
Cảnh báo không cho các đối tượng thực hiện hành vi này để đảm bảo cái sự an toàn cho người dân.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hải Phòng.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyễn Văn Thắng là người được Trần Ngọc Tùng ở cùng quê.
Thuê vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc in và đi dán tờ rơi cho vay bằng thông tin là số điện thoại của mình.
Và thực hiện trực tiếp việc đi đòi tiền người vay với tiền công 9 triệu một tháng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ nhiều giấy nợ, giấy ghi tiền góp theo ngày.
Và các tang vật có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Khuyến cáo với lại những cái đương sự mà có những cái hành vi dán những tờ rơi quảng cáo như thế này.
Thì chúng ta không tiếp tay, tuyệt đối không tiếp tay.
Và chính những hành vi của mình cũng là những hành vi vi phạm có thể bị xử lý hành chính.
Hoặc là cao hơn có thể là xem xét những cái dấu hiệu đồng phạm.
Nếu như mà chúng ta liên tục thực hiện những hành vi vậy tiếp tay cho các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng thì đội cảnh sát hình sự tiếp tục trong thời gian tới sẽ thực hiện.
Xóa những bản quảng cáo, những cái tờ rơi quảng cáo, đẩy mạnh những cái hoạt động là truy xét, đấu tranh.
Và kiên quyết xử lý các đối tượng là tín dụng đen cho vay lãi nặng để đem lại cái sự bình yên cho người dân.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, vai trò chủ công của lực lượng công an.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, qua đó đã kịp thời phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng.
Dán tờ rơi liên quan cho vay lãi nặng.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm theo quy định, các đối tượng còn phải tự đi bóc gỡ các tờ rơi quảng cáo.
Đã dán để các đối tượng nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình, biết được sự vất vả.
Của những người phải đi tháo gỡ các tờ rơi do các đối tượng dán lên, làm bẩn, làm xấu mỹ quan đô thị.
Qua đó, cảnh tỉnh, răn đe những ai có ý định thực hiện hành vi tương tự thì sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo 138 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hoạt động ra quân tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia bóc.
Xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định đã nhận được sự hưởng ứng từ cộng đồng và tiếp tục triển khai.
Ra nhiều quận, huyện thời gian tới.
Lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục truy xét nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý nghiêm theo quy định.